Được đăng trên trang 2 báo Hà Nội Mới. Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, năm 2018, dự báo sẽ có nhiều cơn bão, áp thấp nhiệt đới hoạt động trên Biển Đông, ảnh hưởng trực tiếp đến Việt Nam và Hà Nội.
Dự kiến lượng mưa trong các tháng cao điểm mùa mưa có xu hướng tăng dần từ 5 đến 10%, tác động nghiêm trọng tới khả năng tiêu thoát nước trên địa bàn thành phố.
Khắc phục những bất cập hiện nay, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội, công ty thoát nước đã và đang đề ra giải pháp, trong đó có việc xây hồ ngầm để từng bước xóa điểm đen về úng ngập.
Với phát triển nghệ thuật dân tộc là bài viết được đăng trên trang 5 báo Sài Gòn Giải Phóng.
Nhiều hãng lữ hành trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh nhìn nhận các loại hình văn hóa nghệ thuật truyền thống của Việt Nam rất đặc sắc nhưng chưa được khai thác hiệu quả.
Một trong những nguyên nhân chính là thiếu tính quảng bá, liên kết, chào hàng giữa những người làm nghệ thuật với các doanh nghiệp lữ hành.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.